Sáng 30 tháng 7 tại thành phố Lạng Sơn, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tổ chức lễ meeting hưởng ứng.
Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7 năm 2019.
Theo báo cáo của Bộ Công an cho biết là từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc phát hiện xảy ra hơn 1.000 vụ với gần 1.500 đối tượng, lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
Trong đó có 892 vụ mua bán người sang Trung Quốc.
Các địa phương phát hiện nhiều đối tượng lừa bán người là các tỉnh biên giới giáp Trung Quốc gồm Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, Quảng Ninh. Năm
Năm 2019 cũng được Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chọn là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Với mong muốn là mỗi người dân, phụ nữ và trẻ em chung tay hành động vì một xã hội an toàn.
Trong khuôn khổ chương trình cũng diễn ra nhiều hoạt động nổi bật như là hội thảo chuyên đề bàn giải pháp phòng chống mua bán.
Hoạt động truyền thông phòng chống mua bán người.
Hai triển lãm.
Chốn bình yên và vì cuộc sống an toàn.